Hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ, người dân ở các tỉnh, thành phố đã bắt đầu trở về Hà Nội để chuẩn bị cho công việc và học tập. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại các bến xe như nước ngầm, Giáp Bát, lượng người đổ về đây mỗi lúc một đông, nhiều người ôm con nhỏ tay xách nách mang với vẻ mặt mệt mỏi khi cập bến.
Chiều nay dù vẫn là ngày nghỉ lễ, nhưng nhiều gia đình đã trở về Hà Nội sớm để tránh ùn tắc giao thông.
Theo ghi nhận của nhiều hành khách, các nhà xe đã giữ đúng cam kết không tăng giá vé so với ngày bình thường, tình trạng nhồi nhét khách cũng không xảy ra. Tôi đến bến thì tôi lấy vé rồi lên xe thôi, không có khó khăn gì. Giá vé những ngày lễ hôm nay này không tăng hơn so với ngày thường, vẫn như bình thường. Tôi đi hôm nay thì giá vé vẫn.
theo ghi nhận của phóng viên tại các bến xe như nước ngầm giáp bát lượng người đổ về đây mỗi lúc một đồng nhiều người ôm con nhỏ tay sách mang với vẻ mặt mệt mỏi khi cập bến
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng vẫn đang cố gắng để điều tiết tình hình giao thông, giúp cho người dân trở về thủ đô được dễ dàng, thuận lợi.